Thành đoàn Hà Nội phối hợp với Văn phòng Đề án 844 Bộ Khoa học và Công nghệ đồng tổ chức hội nghị cấp cao liên kết mạng lưới người Việt Nam ở nước ngoài, xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo quốc gia.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng 1010 năm Thăng Long Hà Nội và Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ.
2020-2025. Hội nghị được triển khai dưới hình thức trực tuyến với mục đích kết nối các cá nhân, nhà đầu tư và doanh nghiệp Việt Nam ở nước ngoài với các cơ hội đầu tư, khởi nghiệp sáng tạo trong nước.
Đây cũng là dịp để các chuyên gia phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp Việt Nam trao đổi kinh nghiệm về các mô hình mạng lưới, nền tảng kết nối để thiết kế một cuộc chơi thiết thực và hiệu quả cho cộng đồng đầu tư và doanh nhân Việt Nam toàn cầu.
Huy động nguồn lực sáng tạo của cộng đồng người Việt ở nước ngoài, giúp các doanh nghiệp.
Tiếp cận khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo để giải quyết những vấn đề thực tiễn.